Khi nghe tin người đầu gối tay ấp mắc Covid-19, chúng tôi tin chắc không một ông chồng bà vợ nào có thể ung dung như không hề có chuyện gì xảy ra.
Tuy nhiên, dù lo lắng cỡ nào, các ông chồng hay bà vợ cũng nên bình tĩnh trước quy định khi một trong hai người bị bế đi cách ly theo quy định của địa phương.
Nhận được tin báo một phụ nữ ở địa phương mắc Covid-19, Trung tâm Y tế huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định điều xe cấp cứu đến chở bệnh nhân đi cách ly tập trung.
Tuy nhiên, chồng bệnh nhân không muốn cho vợ đi nên đã đập vỡ kính xe cấp cứu.
Trước đó vào trưa ngày 15 tháng 2, Trung tâm Y tế huyện Vân Canh điều lái xe cấp cứu là anh Bùi Văn Hậu đến xã Canh Hiển để chở bệnh nhân nhiễm COVID-19 đến khu cách ly tập trung tại thị trấn Vân Canh điều trị.
Khi xe chở bệnh nhân Ngô Thị Trúc chuẩn bị chạy.
Thì chồng bà là Nguyễn Linh Vũ đến giằng co, gây sự với anh Hậu, đồng thời đập phá xe cấp cứu làm vỡ kính chắn gió phía sau.
Nhận được tin báo, công an xã Canh Hiển đã có mặt kịp thời ngăn chặn, khống chế.
Sau đó củng cố hồ sơ, chuyển cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vân Canh để xử lý.
Ngày 16 tháng 2, Công an huyện Vân Canh đã thực hiện lệnh tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Linh Vũ.
Tuổi, ngụ thôn Thanh Minh, xã Canh Hiển, huyện Vân Canh về hành vi hủy hoại tài sản.